Tính đến thời điểm này, mức thưởng Tết tại thành phố Hồ Chí Minh cao nhất là 2 tỷ đồng một người.
Thông tin được Liên đoàn Lao động Tp Hcm cho biết.
Hiện đã có gần 2.100 doanh nghiệp có tổ chức công đoàn thông tin tình hình lương thưởng Tết năm 2020.
Trong đó thưởng Tết cao nhất ở doanh nghiệp có vốn nước ngoài ở mức 2 tỷ đồng một người.
Và mức trung bình là từ 6,5 đến 12 triệu đồng một người.
Khối đầu tư trong nước có thưởng Tết cao nhất là 250 triệu đồng.
Mức thưởng trung bình là từ 7,2 đến 10 triệu đồng.
Khối doanh nghiệp nhà nước thưởng Tết cao nhất 67 triệu đồng.
Mức thưởng trung bình là 5,6 triệu đồng, thấp nhất được thưởng 2 triệu đồng.